Lãnh đạo huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng cho biết, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã tìm thấy thi thể nạn nhân thứ ba trong vụ đuối nước thương tâm xảy ra vào ngày 29 tháng 6 tại khu vực suối Liên Khương, tỉnh Lâm Đồng.
Sau khoảng 3 ngày tìm kiếm, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể em B 16 tuổi thường trú ở Đức Trọng.
Theo lãnh đạo địa phương, em B là nạn nhân có hoàn cảnh khó khăn. Trước khi xảy ra vụ việc, em B không còn đi học.
Ngày 29 tháng 6, em B đi chơi cùng nhóm học sinh tại trường trung học cơ sở Hiệp Thạnh thì xảy ra vụ việc đau lòng.
Trước đó, truyền hình Nhân dân đã đưa tin khoảng 13 giờ ngày 29 tháng 6, 5 em học sinh lớp 8A5 trường Trung học cơ sở Hiệp Thạnh đã đến suối Liên Khương tắm và cả 5 em học sinh đã bị nước cuốn.
Hai em học sinh may mắn thoát nạn, còn lại ba em bị đuối nước.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã đến hiện trường tiến hành tìm kiếm, trục vớt nạn nhân.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể hai em học sinh.